Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù có 9 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Nhưng đối tượng Đặng Thị Loan chú thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phạm tội.
Và mới đây, Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giam đối tượng này.
Để phục vụ cho điều tra trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú trên địa bàn thành phố Vĩnh Long đến một tiệm vàng để mua vàng.
Sau khi thỏa thuận xong, người phụ nữ này lấy số tiền hơn 22 triệu đồng ra để chuẩn bị thanh toán.
Thì Đặng Thị Loan đứng gần đó đã tiến lại gần người phụ nữ này, bảo đưa tiền để kiểm lại.
Nhầm tưởng Loan là nhân viên của tiệm vàng nên đã đưa tiền cho Loan.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng và người phụ nữ mua vàng không chú ý, Loan đã bỏ chạy khỏi tiệm vàng.
Tuy nhiên chạy được hơn 100 mét thì Loan bị người dân bắt.
Và giao cho công an xử lý.
Tại Đồng Tháp, trong lúc tuần tra, lực lượng công an bắt quả tang Trần Trung Tín.
Trú tại phường 2 thành phố Sa Đéc, đang thực hiện hành vi cướp tài sản của một người phụ nữ.
Qua đấu tranh, đối tượng Tín khai nhận trước đó đã thực hiện các vụ cướp và cướp giật tài sản khác.
Tại địa bàn thành phố Sa Đéc, huyện Lấp Vò và tỉnh Vĩnh Long cùng với một đối tượng khác tên là Nhân.
Khẩn trương xác minh thông tin, lực lượng công an thực hiện lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Cao Hữu Nhân để điều tra.
Thủ đoạn của bọn cướp trên là lợi dụng đêm khuya, chủ yếu nhắm đến bị hại là phụ nữ.
Điều khiển xe máy một mình có mang theo tài sản.
Được biết cả hai đối tượng trên có 4 tiền án về tội trộm và cướp giật tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại khu đất trống.
Vừa bị công an phường 9 thành phố Sóc Trăng phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng.
Tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Bất ngờ ập vào khu đất trống trên đường 30 tháng 4, khóm 5 phường 9.
Lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi lắc bầu cua, ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ một bộ dụng cụ lắc bầu cua, 5 điện thoại di động, 3 xe mô tô.
Số tiền trên 51 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
công an huyện cư mga tỉnh đắk lắc
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can 4 tháng đối với.
Lệnh tạm giam 4 tháng đối với Bùi Văn Thế, trú tại xã Đắc Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Để điều tra về hành vi mua bán hàng cấm.
Trước đó, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện trên xe chở 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa nhưng bên trong lại.
Chứa 199 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng gần 310 kg.
Làm việc với cơ quan công an, Bùi Văn Thế khai nhận lên mạng đặt mua số pháo này ở Gia Lai.
Với giá mỗi hộp là 680 đồng và thuê tài xế Phan Văn Tân trở thuê với giá 7 triệu đồng tiền công.
Bất ngờ kiểm tra quán Titan Lao thuộc số nhà 186 đường Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Công an thành phố Lào Cai đã phát hiện tại tầng 3 của quán này có dấu hiệu kinh doanh trái phép bóng cười.
Chủ cơ sở kinh doanh đã tự nguyện giao nộp một bình kim loại bên trong chứa khí có trọng lượng khoảng 70 kg để bơm vào vỏ bóng cao su.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh trình bày bình kim loại trên chứa khí N2O, mục đích để bán cho khách hàng kiếm lời.
Và cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của bình chứa khí hóa chất nêu trên.
Không có giấy phép kinh doanh khí N2O. Tổ công tác tiến hành lập biên bản kiểm tra và thu giữ một bình kim loại chứa khí hóa chất N2O.
Và hai bình kim loại đã sử dụng hết khí theo quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.